Để bảo đảm an toàn thì từ 17 giờ chiều nay, công ty Thủy điện Tuyên Quang đã mở cửa xả đáy hồ Thủy điện Tuyên Quang.
Để bảo đảm an toàn về tài sản tính mạng của nhân dân, tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các địa phương thông báo tới người dân.
Các chủ đầu tư và các đơn vị có công trình đang thi công trên sông, các cơ sở, hộ nuôi trồng thủy sản.
Phương tiện vận tải thủy ở khu vực hạ du thủy điện Tuyên Quang.
Đồng thời, tỉnh Tuyên Quang cũng đã thông báo kế hoạch xả nước để người dân chủ động trong sản xuất, phòng tránh thiệt hại.